Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 6 nhiệm kỳ 2019-2024.
Đến dự đại hội có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2014-2019, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bắc Kạn thực hiện hoàn thành 10 trên 11 chỉ tiêu.
Của nghị quyết đại hội khóa 5 đã đề ra.
Mặt trận Tổ quốc các cấp đã tích cực tham gia xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền.
Thực hiện tốt nhiệm vụ giám sát và phản biện xã hội.
Mặc dù có nhiều đổi mới nhưng nhiệm kỳ vừa qua vẫn còn nhiều tồn tại hạn chế.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị mặt trận các cấp trong tỉnh Bắc Kạn.
Cần chú trọng công tác tuyên truyền, vận động nhân dân thực hiện hiệu quả chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, đổi mới hình thức tuyên truyền phù hợp với từng đối tượng.
Đặc biệt, quan tâm công tác xóa đói giảm nghèo, bảo đảm mỗi người dân được hưởng thành quả của sự phát triển.
Và không một ai bị bỏ lại phía sau, nhất là đồng bào vùng cao, dân tộc thiểu số.
Tại đại hội lần này, đồng chí Ma Tử Đông Điền tái đắc cử Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tỉnh Bắc Kạn khóa 6, nhiệm kỳ 2019-2024.